Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận số tiền 10 tỷ đồng ủng hộ đồng bào miền Trung lũ lụt từ tập đoàn Gôn Long Thành.
Và trao sổ tiết kiệm cho các gia đình cán bộ chiến sĩ hy sinh khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Ở Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Cũng tại buổi tiếp nhận, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã trao 36 sổ tiết kiệm trị giá 1,8 tỷ đồng.
Cho gia đình cán bộ chiến sĩ đã hy sinh khi cứu hộ cứu nạn ở Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Tính đến nay, số tiền ủng hộ và đăng ký ủng hộ qua hệ thống mặt trận từ trung ương đến địa phương.
Đạt trên 265 tỷ đồng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phân bổ đợt 1 số tiền gần 22 tỷ đồng tới 5 tỉnh miền Trung.